Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ khám nghiệm hiện trường, điều tra vụ hỏa hoạn tại một công ty dệt nhuộm vải.
Lửa bất ngờ bùng lên vào lúc nửa đêm qua bên trong công ty dệt nhuộm vải có vốn đầu tư nước ngoài nằm trên đường Nguyễn Du, phường An Phú, thành phố Thuận An, kèm theo nhiều tiếng nổ.
Khu vực cháy là bồn chứa dầu, lò hơi dùng để nhuộm vải.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương đã điều 10 xe nước, hơn 60 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường chữa cháy và ngăn chặn cháy lan qua các xưởng chứa hàng hóa trong công ty.
Gần một tiếng sau, ngọn lửa được khống chế. Vụ cháy không gây thiệt hại về người, nhưng khu vực lò hơi của công ty hư hỏng toàn bộ, hệ thống điện cũng bị ảnh hưởng.
Ngay trong sáng ngày hôm nay, doanh nghiệp đã cho công nhân các xưởng nghỉ làm để khắc phục sự cố, đồng thời khắc phục công tác khám nghiệm hiện trường.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, sáng nay Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa phúc thẩm xem xét đơn kháng cáo của 21 bị cáo trong vụ án chuyến bay giải cứu.
Trước khi phiên tòa phúc thẩm diễn ra, bị cáo Hoàng Văn Hưng, cựu cán bộ công an đã thay đổi kháng cáo từ kêu oan sang xin giảm nhẹ hình phạt.
Ngoài ra, bị cáo Hưng đã tự nguyện tác động gia đình, người thân và bạn bè khắc phục thay bị cáo toàn bộ số tiền 18,8 tỷ đồng nhằm khắc phục hậu quả vụ án.
Là bị cáo đầu tiên đứng trước bục khai báo, bị cáo Hưng khẳng định lý do thay đổi kháng cáo từ kêu oan sang nhận tội và xin giảm nhẹ hình phạt là vì từ cuối tháng 11, bị cáo đã thay đổi nhận thức.
Cùng hầu tòa phúc thẩm, ba bị cáo bị tòa án cấp sơ thẩm tuyên chung thân về tội nhận hối lộ và kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt gồm Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, nhận hối lộ 42,6 tỷ đồng, Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, nhận hối lộ 25 tỷ đồng và Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ công an, nhận hối lộ 27,3 tỷ đồng.
Trong số 21 bị cáo kháng cáo, duy nhất bị cáo Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Thái Hòa, kháng cáo kêu oan cả về hai tội. Các bị cáo còn lại đều kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Trong đơn kháng cáo, nhóm các bị cáo xin giảm nhẹ hình phạt, bày tỏ mong muốn hội đồng xét xử cấp phúc thẩm xem xét một số tình tiết giảm nhẹ, bối cảnh thực hiện hành vi phạm tội, mức độ hậu quả của hành vi vi phạm để cân nhắc cho được hưởng khoan hồng của pháp luật, giảm nhẹ hình phạt, sớm trở về với gia đình và xã hội.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt xóa băng nhóm cướp tài sản và cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Cầm đầu đường dây.
Là Phạm Hữu Tài đã chỉ đạo nhóm chân rết của mình cho nhiều người vay tiền với lãi suất lên đến 360% một năm.
Khi con nợ chậm trả tiền, nhóm này tìm đến nhà dùng súng, công cụ hỗ trợ, uy hiếp, hành hung để siết tài sản và bắt ép phải viết giấy nhận nợ mới gồm cả gốc và lãi phạt.
Sau đó chúng tiếp tục tính lãi trên số tiền mới.
Với cách tính này, băng nhóm của Tài đã thu lời bất chính nhiều tỷ đồng.
Sau khi củng cố hồ sơ, Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ Phạm Hữu Tài và một đàn em là Cân Nhật Danh về tội cướp tài sản, bắt hai đối tượng khác về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Mua và sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân, Nguyễn Hải Đương và Nguyễn Văn Phúc vừa bị lực lượng chức năng tỉnh Vĩnh Long xử phạt vi phạm hành chính.
Trước đó, công an thị trấn Vũng Liêm phát hiện Phúc và Đương đi xe máy về xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm. Phúc mang giày và tất của lực lượng công an, còn Đương mặc trang phục cảnh sát cơ động.
Đương khai nhận lên mạng xã hội đặt trang phục của lực lượng cảnh sát cơ động với giá gần 3 triệu đồng, sau đó cả hai sử dụng, di chuyển trên các tuyến đường trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long, giả danh lực lượng công an tuần tra để nhắc nhở người vi phạm giao thông.
Đương bị phạt 8,5 triệu đồng về hành vi mua bán trái phép, sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân và Nguyễn Văn Phúc bị phạt 1 triệu đồng về hành vi sử dụng trái phép trang phục công an nhân dân.
Công an tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử lý 3 đối tượng về hành vi tổ chức mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Trảng Bom bắt quả tang Nguyễn Lê Nhật Tùng đang tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 3 gói tinh thể.